Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin được phát sóng trực tiếp vào lúc 16 h hàng ngày.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 3 tháng 6, tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình dự án luật dầu khí sửa đổi.
Dự án luật này được kỳ vọng là sẽ góp phần ổn định kinh tế vĩ mô, tự chủ năng lượng quốc gia.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cho biết.
Việc xây dựng luật dầu khí sửa đổi là hết sức cần thiết nhằm tăng cường hiệu quả.
Hiệu lực trong quản lý nhà nước, loại bỏ rào cản, tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho nhà đầu tư.
Góp phần cải thiện mức độ hấp dẫn của môi trường đầu tư trong lĩnh vực dầu khí.
Dự thảo luật dầu khí sửa đổi gồm 11 chương, 64 điều.
Nội dung của dự thảo luật giải quyết 6 nhóm chính sách đáng chú ý.
Như chính sách về bổ sung và hoàn thiện các quy định liên quan đến hợp đồng dầu khí.
Chính sách quy định về điều tra cơ bản về dầu khí và trình tự phê duyệt các bước triển khai hoạt động dầu khí.
Dự án dầu khí gồm các giai đoạn tìm kiếm, thăm dò và khai thác dầu khí.
Chính sách về ưu đãi đầu tư và ưu đãi đầu tư đặc biệt đối với dự án dầu khí.
Theo lô dầu khí thông qua hợp đồng dầu khí.
Chính sách quy định về công tác kế toán, kiểm toán, quyết toán và xử lý chi phí trong hoạt động dầu khí.
Thẩm tra nội dung này, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh nêu rõ.
Nhiều ý kiến đề nghị báo cáo về tác động của việc các hoạt động dầu khí trung nguồn và hạ nguồn.
Không được quy định tại luật dầu khí đối với mục tiêu xây dựng chuỗi giá trị dầu khí.
Và việc quản lý toàn diện, đồng bộ hoạt động dầu khí.
Về lựa chọn nhà thầu ký kết hợp đồng dầu khí, cơ quan thẩm tra đề nghị tiếp tục rà soát.
Nghiên cứu bổ sung quy định về phương pháp và tiêu chuẩn, tiêu chí đánh giá hồ sơ dự tuyển.
Hồ sơ dự thầu, hủy thầu, xử lý tình huống lựa chọn nhà thầu.
Cấm tham gia dự thầu trong hoạt động dầu khí và các nội dung khác có liên quan.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Lập hồ sơ xử lý vụ khai thác khoáng sản đất trái phép tại ấp Bằng Lăng, xã Xuân Tâm.
Trước đó lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm.
Thửa đất số 36, tờ bản đồ số 159 ở ấp Bằng Lăng, xã Xuân Tâm.
Và phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 51C 58667 chở 5 mét khối đất do anh Trần Văn Hậu.
Trú tại tỉnh Đồng Nai điều khiển, đang lưu thông từ thửa đất số 36 ra.
Tiếp tục kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện một xe máy đào đang đào đất tại thửa đất trên.
Từ thửa đất trên lên thùng xe ô tô biển kiểm soát 60 C.
Do anh Nguyễn Ngọc Duyền chú tại tỉnh Đồng Nai điều khiển được 8 mét khối đất.
Ngoài ra thì tại hiện trường còn có 5 xe ô tô tải ben khác đang chở đất lên xe.
Qua làm việc thì các tài xế khai nhận được ông Nguyễn Văn Hùng, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Thuê vận chuyển đất từ thửa đất số 36 đến đổ tại xã Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang tạm giữ 13 mét khối đất, một xe máy đào.
Xe ô tô tải ben để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, tình trạng giao bán tiền giả trên mạng xã hội có nhiều diễn biến phức tạp.
Và những nội dung quảng cáo giao bán tiền giả đã lôi kéo được một số người mua bán và tiêu thụ tiền giả.
Làm nảy sinh động cơ phạm tội, tiềm ẩn nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Mới đây thì Bộ Công an đã khuyến cáo người dân tuyệt đối không được sản xuất.
Tàng trữ, vận chuyển cũng như là lưu hành tiền giả.
Cụ thể, các đối tượng thường sử dụng tài khoản Facebook, Zalo, trang fanpage.
Đăng tải thông tin quảng cáo, mua bán tiền giả công khai trên không gian mạng với đủ mệnh giá.
Và thủ đoạn của các đối tượng thường sử dụng là dùng kỹ thuật quay phim chụp ảnh để quảng cáo.
Tạo niềm tin với người tiêu dùng với những nội dung như mua 1 triệu đồng tiền thật được 10 triệu đồng tiền giả.
Tiền giả giống tiền thật đến 99%, tiêu dùng thoải mái không lo phát hiện.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Các đối tượng mua và bán tiền giả thường giao dịch qua tài khoản mạng xã hội để thống nhất số lượng.
Giá cả, phương thức giao dịch và phương thức thanh toán, sử dụng tài khoản ảo.
Sim giác để che giấu nhân thân, lai lịch, gây khó khăn cho công tác điều tra xử lý.
Bộ Công an khuyến cáo người dân tuyệt đối không được sản xuất, tàng trữ, vận chuyển.
Lưu hành tiền giả vì đây là những hành vi vi phạm pháp luật hình sự.
Khi phát hiện tiền giả và các hành vi như trên, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, đề nghị thông báo kịp thời đến cơ quan chức năng, đồng thời giao nộp.
Giả cho cơ quan chức năng nêu trên hoặc là ngân hàng nhà nước nơi gần nhất để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng có chiều hướng gia tăng và phức tạp.
Hoạt động phạm tội tinh vi xảo quyệt.
Đặc biệt gần đây, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã lật tẩy, bắt giữ một đối tượng đăng tải hình chứng minh nhân dân của người khác.
Rồi thành lập một công ty ma nhằm lừa bán sắt thép để chiếm đoạt tiền.
Vậy phương thức và thủ đoạn của đối tượng này là gì? Ngay sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi. Đầu tháng 3 năm 2022, thông qua mạng Zalo, ông Võ Hùng, chủ một xưởng cơ khí ở Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tới công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Quang Dinh có địa chỉ ở thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, đăng tải bài viết bán sắt thép giá rẻ nên ông đã đặt mua và chuyển vào tài khoản của công ty Quang Dinh với số tiền 320 triệu đồng. Ngày 14 tháng 3, ông Hùng cho xe ô tô đến địa điểm.
Công ty Quang Duy cung cấp để bốc hàng. Tuy nhiên, khi ông Hùng điều khiển xe ô tô ra về thì chủ kho hàng chặn lại vì cho rằng chưa thanh toán tiền.
Lúc này ông Hùng điện thoại vào số của công ty Quang Sinh nhiều lần nhưng đều bị khóa máy.
Thì tôi liên hệ với ảnh và tôi kết bạn với ảnh Zalo ảnh rồi làm việc. Khi tôi đặt vấn đề tôi mua một số lượng sắt thép thì tôi với ảnh là đã trao đổi với nhau và báo giá, thì tôi có cam kết với ảnh là khi nào xe tôi vào bóc lên xe đủ hàng và kiểm tra ok rồi tôi mới chuyển tiền. Thì trong lúc tôi với ảnh là làm việc xong rồi thì đưa xe tôi từ Đắk Lắk vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xe vào trong kho bốc lên được 21 tấm 14 ly.
Thì trong lúc lên đủ hàng rồi thì tôi chuyển tiền qua cho công ty của Vinh.
Khi mà tôi chuyển xong thì anh Quang Vinh không chuyển cho nhà máy.
Trong chỉ nhà máy thì khi nhà máy nó không có nhận được tiền thì nó yêu cầu xe tôi phải sạc hàng xuống.
Thực ra các công ty ma ở nước nào cũng có.
Anh có phát triển hay là.
Suy tàn hay không, hạn chế đến mức thấp nhất hay không là do vấn đề quản lý nhà nước.
Phải không ạ? Nó mua bán lập hóa đơn sau đó một vài tháng giải tán.
Làm ăn lừa đảo chụp giật gây thiệt hại cho doanh nghiệp và cho người dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng nhanh chóng bắt giữ được đối tượng lừa đảo tên Nguyễn Tiến Hùng.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận đã lên mạng tải hình ảnh chứng minh nhân dân của người khác.
Về thành lập công ty ma Quang Dinh chuyên bán sắt thép.
Khi có người hỏi mua.
Thì Hùng yêu cầu chuyển tiền thanh toán trước rồi giới thiệu đến một công ty khác để bốc hàng.
Và sau khi nhận được tiền, Hùng cắt đứt liên lạc. Dịch vụ chuyển tiền.
Qua vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Cũng khuyến cáo người dân trong tất cả các giao dịch dân sự liên quan đến mua bán.
Thì thứ nhất là phải nắm rõ về thông tin của cái đơn vị mà bán hàng, đơn vị giao dịch với mình.
Cái thứ hai là phải kiểm tra kỹ các thông tin trước khi thực hiện việc giao dịch.
Như là kho hàng, bến bãi, hàng hóa thuộc sở hữu của ai.
Và ký kết các hợp đồng liên quan trước khi là chuyển tiền cho các đơn vị mua bán.
Và đến tận nơi bán hàng và giao dịch trực tiếp, không giao dịch qua các cái tài khoản Zalo, Facebook.
Những cái công ty ma mọc lên ngày càng nhiều, kể cả trên mạng lẫn là ngoài đời.
Nên là người dân cần phải tỉnh táo trước khi mua hàng tại những cái sản phẩm công ty ma này.
Tìm đến những cái công ty mà hợp pháp, phù hợp với những cái tiêu chuẩn của pháp luật đề ra.
và để có thể đảm bảo sức khỏe cho mình và cả cộng đồng.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều những đối tượng đã sử dụng chiêu thức lập công ty ma để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do đó khi mua hàng trên mạng, đặc biệt khi giao dịch với những công ty doanh nghiệp.
Người dân cần hết sức thận trọng và nên xác minh xem công ty đó có tồn tại hay không.
Trước khi chuyển khoản bất cứ một giao dịch nào.
Hoặc có thể truy cập vào cổng thông tin quốc gia về đăng ký doanh nghiệp tại địa chỉ.
Sau đó nhập mã số thuế, mã số doanh nghiệp hoặc tên doanh nghiệp vào ô tìm kiếm.
Để xác minh xem đó là công ty thật hay chỉ là công ty ma.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho du khách Hàn Quốc tham quan Đà Nẵng và trở về nước.
Thực hiện chính sách nhập cảnh đúng quy định.
Sở Y tế Đà Nẵng đã đồng ý cho công ty cổ phần đầu tư khai thác nhà ga quốc tế Đà Nẵng.
Tổ chức điểm xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19 miễn phí.
Từ nay đến ngày 30 tháng.
Theo đó, du khách quốc tế xuất cảnh rời Đà Nẵng tại ga hành khách quốc tế có nhu cầu.
Sẽ được hỗ trợ xét nghiệm nhanh kháng nguyên covid mười chín miễn phí.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Sẽ được các cơ quan y tế chức năng đánh giá tình trạng ban đầu.
Vận chuyển, theo dõi sức khỏe và điều trị bảo đảm các điều kiện an toàn.
Phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Bảo đảm phân luồng, hạn chế tối đa lây nhiễm chéo trong quá trình thực hiện.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đến tháng 4 năm 2022, chỉ còn 6.914 sim điện thoại có thông tin thuê bao không đúng quy định.
Chiếm 0,005 tổng số thuê bao di động đang hoạt động của các doanh nghiệp.
Cũng trong tháng 4 năm 2022, các doanh nghiệp viễn thông đã gửi gần 41,46 triệu tin nhắn khảo sát.
Đến các thuê bao nghi ngờ bị nhận cuộc gọi rác.
Số lượng tin nhắn được phản hồi là gần 1,35 triệu tin.
Các nhà mạng đã chặn hơn 26.000 thuê bao nghi ngờ phát tán cuộc gọi rác.
Trong tháng 4 năm 2022.
Các doanh nghiệp cũng đã phủ sóng 1.438 trên 2.418 thôn lõm sóng trên toàn quốc, đạt 59,5% kế hoạch.
Bộ Công Thương đánh giá việc cung cấp điện trong năm 2022 cơ bản sẽ được bảo đảm và không xảy ra tình trạng thiếu điện.
Thống kê cho thấy, 5 tháng đầu năm 2022.
Điện năng sản xuất và nhập khẩu toàn hệ thống ước đạt 108,758 tỷ kWh.
Bao gồm sản lượng điện mặt trời mái nhà.
Bán vào hệ thống, tăng 4% so với cùng kỳ năm 2021.
Theo tính toán của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Điện năng sản xuất và nhập khẩu toàn hệ thống 7 tháng còn lại của năm 2022 ước đạt 166,641 tỷ kWh.
Lũy kế cả năm 2022, điện năng sản xuất và nhập khẩu toàn hệ thống điện ước đạt.
tăng bảy chín mươi chín so với năm hai nghìn hai mươi một

Quý vị thân mến, những năm gần đây thì tiêu dùng xanh đã trở thành lối sống tích cực được rất nhiều người hưởng ứng.
Và cùng với đó thì các sản phẩm thân thiện với môi trường, có lợi cho thiên nhiên.
Hướng đến sự phát triển bền vững cũng ngày càng đa dạng hơn.
Và trong tiểu mục tư vấn ngày hôm nay sẽ đưa ra một vài gợi ý nhỏ.
Giúp cho quý vị khán giả từng bước thay đổi thói quen tiêu dùng của mình và gia đình.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Tiêu chí đầu tiên khi lựa chọn các sản phẩm tiêu dùng của chị Đỗ Mỹ Linh đó là độ bền.
Luôn ưu tiên các sản phẩm sử dụng được lâu dài và giảm hẳn những loại chỉ dùng một lần, đặc biệt là túi ni lông.
Cái thói quen sử dụng cái đồ một lần trong một thời gian rất là dài.
Nó đã làm cho chúng ta có cái cảm giác là những thứ nào mà phải tốn công rửa hoặc là bảo quản quá là khắc nghiệt.
Thì nó sẽ làm cho giảm cái tính tiện lợi đấy đi.
Tuy nhiên là mình cũng phải cân nhắc về cái an toàn cho sức khỏe.
Thì đấy là cái đối với mình nó tối ưu hơn rất nhiều so với những cái sản phẩm công nghiệp dùng một lần thông thường.
Mặc dù giá nó hơn, nó khá là chênh so với một lần mua.
Tuy nhiên là mình vẫn ưu tiên lựa chọn những cái sản phẩm đấy so với những cái túi ni lông thông thường.
Người tiêu dùng có thể lựa chọn các sản phẩm được làm từ các chất liệu như cỏ, tre, giấy, thủy tinh, vải, silicon, bền, an toàn.
và có thể tái sử dụng các sản phẩm
Sử dụng nhiều lần thay cho nhựa dùng một lần và túi ni lông.
Với các loại hóa mỹ phẩm như nước rửa bát, bột giặt, sữa tắm có nguồn gốc từ hóa chất thông thường.
Có thể thay thế bằng những sản phẩm có nguồn gốc tự nhiên, lành tính, thân thiện với môi trường.
Đối với thực phẩm, có thể ưu tiên sử dụng các sản phẩm được canh tác theo phương pháp hữu cơ, vừa giảm ô nhiễm môi trường, vừa đảm bảo sức khỏe. Hiện tại thì các sản phẩm đều có thể thay thế cho các sản phẩm ví dụ như.

Đồ tái chế cũng đang là lựa chọn của nhiều người tiêu dùng vì ngày càng đa dạng về loại hình sản phẩm, mẫu mã và giá thành hợp lý.
Hiện nay, các sản phẩm xanh được bán rộng rãi tại các cửa hàng và trực tuyến.
Vì vậy, người tiêu dùng có thể dễ dàng tiếp cận và cân nhắc thay đổi sự lựa chọn trong mua sắm, tiêu dùng hàng ngày, hướng tới tiêu dùng xanh.
Đây cũng là cách để mỗi người góp phần vào việc bảo vệ môi trường sống, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nội dung vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.